Không thể không tính đến. Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần. Nhưng trước hết, mời quý vị đến với phần tin tài chính 24 trên 7.
Để nâng cao hiệu quả trao đổi thông tin và phối hợp công tác giữa cơ quan hải quan và cơ quan thuế.
Theo quyết định 2413 ngày 23 tháng 11 năm 2017, ngành hải quan tích cực triển khai nâng cấp hoàn thiện hệ thống công nghệ thông tin.
Dữ liệu về hoạt động của doanh nghiệp và thông tin tra cứu thuế, cưỡng chế thuế.
Sau hơn 2 năm thực hiện quyết định 574 QĐ-BTC, bước đầu hai cơ quan hải quan và thuế đã có sự phối hợp hiệu quả.
Trong các vụ việc đấu tranh chống gian lận hoàn thuế giá trị gia tăng, truy thu thuế đối với doanh nghiệp thuộc diện rủi ro cao về hoàn thuế.
Để nâng cao hiệu quả hợp tác giữa cơ quan hải quan và thuế, Tổng cục Hải quan và Tổng cục Thuế đã thống nhất.
Quán triệt các nội dung yêu cầu tại quyết định số 2413 thay thế quyết định 574 đến toàn bộ cán bộ, công chức.
Nâng cao nhận thức của cán bộ hai ngành về tầm quan trọng của việc triển khai về quy chế trao đổi thông tin và phối hợp.
Theo đó, thì cơ quan hải quan sẽ làm việc với cơ quan thuế để nắm bắt yêu cầu cung cấp thông tin.
Thiết lập đầu mối phối hợp tại 3 cấp là Tổng cục, cục, chi cục để có thể chủ động liên lạc trực tiếp, xử lý kịp thời những tình huống phát sinh.
Theo Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh, tổng thu ngân sách nhà nước trên toàn địa bàn 3 tháng đầu năm nay ước đạt 90.830 tỷ đồng.
Đạt 24,11% dự toán năm.
Tăng 2,47% so với cùng kỳ năm ngoái.
Các khoản thu bao gồm thu nội địa ước đạt 62.178 tỷ đồng, đạt 24,27% dự toán và tăng 5,02% thu từ dầu thô.
Ước 5.044 tỷ đồng, đạt 40,13% dự toán và tăng 16.
Thu từ hoạt động xuất nhập khẩu ước đạt 23.600 tỷ đồng, đạt 21,85% dự toán và giảm 6% so với cùng kỳ năm ngoái.
đặc biệt năm nay tp hcm tổng thu ngân sách nhà nước trên toàn địa bàn ba tháng đầu năm nay ước đạt hai bốn mươi bảy tỷ đồng
Địa bàn đạt 376.780 tỷ đồng, gồm thu nội địa là 256.210 tỷ đồng.
Thu từ dầu thô là 12.570 tỷ đồng và thu từ hoạt động khu chế xuất là 108.000 tỷ đồng.
Vừa qua, trong một động thái được dư luận đồn đoán từ lâu, Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã quyết định nâng lãi suất cơ bản lần đầu tiên trong năm 2000.
Trong thông cáo đưa ra.
Sau 2 ngày, nhóm họp dưới sự chủ trì của tân chủ tịch Jerome Powell, Ủy ban thị trường mở liên bang, cơ quan hoạch định chính sách của Fed.
Cho biết ngân hàng này quyết định tăng 0,25% lãi suất ngắn hạn, qua đó nâng biên độ lãi suất của Fed lên mức từ 1,5% đến 1,7.
Fed cũng dự báo tăng trưởng tổng sản phẩm quốc nội GDP của Mỹ sẽ đạt 2,4% trong năm 2019.
Tuy nhiên, ngân hàng này dự đoán tăng trưởng GDP sẽ ổn định ở mức 2% hoặc thấp hơn một chút về dài hạn.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ cũng tuyên bố không thay đổi kế hoạch tăng lãi suất 3 lần trong năm nay.
Ám chỉ Fed sẽ tiến hành hai đợt tăng lãi suất nữa từ nay đến tháng 12.
Lần đầu tiên trong một thập kỷ qua, thâm hụt ngân sách của Pháp đã giảm xuống dưới mức trần 3% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Theo quy định của Liên minh châu Âu EU.
Theo số liệu do Văn phòng Thống kê Quốc gia INSEE công bố ngày 26 tháng 3 thì trong năm ngoái, thâm hụt ngân sách của Pháp đạt 2,6% GDP.
Thấp hơn cả mức mục tiêu là 2,9% mà chính phủ Pháp đã đề ra.
Tuy nhiên, thì tình hình tài chính công của Pháp cải thiện chủ yếu nhờ tiền thu thuế tăng mạnh trong bối cảnh tăng trưởng kinh tế tươi sáng hơn.
Theo INSEE thì gánh nặng thuế của Pháp đã tăng từ mức 44,6% GDP trong năm 2016 lên mức kỷ lục 45,4% GDP trong năm 2017.
Trong khi đó, thì chi tiêu chính phủ cũng tăng 2,5% và nguồn thu của chính phủ cũng tăng 4%.
Đây là lần đầu tiên trong một thập kỷ qua.
Pháp đáp ứng được quy định về ước trần thâm hụt ngân sách của EU.
Cải cách hành chính thuế vừa là mục tiêu vừa là động lực hỗ trợ cải cách thuế đồng bộ.
Và phải tập trung vào giảm sự quá tải của hệ thống quản lý thuế, giảm chi phí tuân thủ thuế và giảm chi phí quản lý thu thuế.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính đang công khai lấy ý kiến về đề nghị xây dựng luật quản lý thuế sửa đổi.
Với mục tiêu quản lý thuế theo hướng đơn.
Giản, rõ ràng, công khai, thuận tiện, thống nhất, đảm bảo phù hợp với chuẩn mực quốc tế và quản lý thuế điện tử.
Xác định cải cách hành chính là nhiệm vụ cấp bách có ý nghĩa quan trọng.
Tạo động lực cho phát triển kinh tế xã hội và môi trường kinh doanh trong thời kỳ hội nhập kinh tế quốc tế.
Ngành thuế đã và đang triển khai thực hiện chiến lược cải cách hệ thống thuế đến năm 2030.
Với những định hướng quan trọng, giải pháp đồng bộ, tiếp tục nghiên cứu sửa đổi bổ sung luật thuế.
Và các văn bản hướng dẫn thi hành luật như sửa đổi quy định thời gian nộp thuế.
Công khai các thủ tục hành chính, quy trình nghiệp vụ quản lý, sửa đổi bổ sung các luật về chính sách thuế.
Và các văn bản pháp luật khác có liên quan để bảo đảm tính đơn giản, minh bạch, dễ hiểu, dễ thực hiện.
Tạo thuận lợi cho người nộp thuế tự nguyện tuân thủ pháp luật, phối hợp với cơ quan bảo hiểm xã hội.
Nghiên cứu cơ chế phối hợp thu thuế thu nhập cá nhân, đẩy mạnh hiện đại hóa toàn diện công tác quản lý thuế.
Và phát triển hệ thống tin học ngành thuế theo chuẩn mực quốc tế.
Trong thời gian nhà nước thay đổi về cơ chế chính sách thuế giúp cho các doanh nghiệp.
Cũng như ngoài ra doanh nghiệp chúng tôi là giải quyết rất là thuận tiện.
Với cái mong muốn là hy vọng là cơ quan thuế có thể thực hiện cải cách để chúng tôi có thể đi đến đâu.
Hoặc là trong quá trình không ở.
Ở văn phòng làm việc chúng tôi vẫn có thể nộp các báo cáo thuế, quyết toán thuế.
Hoặc là một số thủ tục hành chính về chính sách thuế.
Bên cạnh việc hoàn thiện thể chế, những năm qua ngành thuế tiếp tục xây dựng.
Hoàn thiện áp dụng quản lý rủi ro trong ngành thuế, đặc biệt trong công tác thanh tra kiểm tra.
Quản lý thu nợ và cưỡng chế nợ thuế, giám sát sự tuân thủ người nộp thuế.
Kỹ thuật quản lý chuyển đổi từ quản lý dựa trên hóa đơn sang quản lý đối tượng có rủi ro.
Bổ sung quy định nguyên tắc thực hiện kiểm tra thuế dựa theo tiêu thức quản lý rủi ro qua phân tích.
Đánh giá việc chấp hành pháp luật của người nộp thuế, lựa chọn theo ngành nghề, quy mô địa bàn để kiểm tra.
Điều này giúp phân loại doanh nghiệp, làm rõ việc cơ quan thuế nên tập trung nguồn lực vào đâu.
Khu vực nào có thất thu, trốn thuế để tập trung quản lý.
Bảo đảm công tác quản lý thuế thông thoáng hơn nhưng vẫn hiệu quả, chống thất thu ngân sách nhà nước.
Các doanh nghiệp thì muốn làm tốt, hoàn thành tốt.
Thế nhưng muốn hoàn thành thì nó cũng phải là từ hai phía.
Đặc biệt là hiện nay thì chúng tôi thấy là các cái doanh nghiệp hàng tháng là tự kê khai thuế với cơ quan quản lý thuế.
Thế thì trong cái tự kê khai, ngành thuế cũng tiếp quản các cái hồ sơ của doanh nghiệp.
Có thể kê khai trên mạng thì cũng là tiếp nhận. Thế.
Nhưng mà cái tiếp nhận đó vẫn là một chiều.
Nếu cái tiếp nhận đó có cái đúng cái sai của doanh nghiệp.
Mà ngay cái tháng đấy cục thuế có ý kiến, có cái hướng dẫn, có cái sửa chữa.
Có cái chỉ bảo doanh nghiệp thì nó sẽ hạn chế rất lớn cho cái việc quyết toán thuế hàng năm.
Không chỉ tăng cường cải cách hành chính thuế.
Bộ Tài chính và Tổng cục Thuế cũng đang tập trung hoàn thiện luật quản lý thuế.
Quan điểm xuyên suốt trong quá trình xây dựng luật quản lý thuế là sửa đổi.
Và đổi mới toàn diện hoạt động quản lý thuế nhằm xây dựng ngành thuế Việt Nam hiện đại.
Hiệu lực, hiệu quả, công tác quản lý thuế thống nhất, công khai, minh bạch, đơn giản, dễ thực hiện.
Và đặc biệt là đổi mới các nội dung và các điều luật theo hướng gia tăng các quy định.
Nhằm cải cách thủ tục hành chính, cải cách thủ tục quản lý thuế theo hướng đơn giản.
Rõ ràng, công khai, thuận tiện, thống nhất, đảm bảo phù hợp với chuẩn mực quốc tế.
Thực hiện quản lý thuế điện tử, tạo môi trường thuận lợi cho người nộp thuế tuân thủ pháp luật về thuế.
Tự giác nộp đúng, đủ, kịp thời tiền thuế vào ngân sách nhà nước. Tính minh bạch của người nộp thuế cũng chính là tính minh bạch của cơ quan thuế. Thì do cơ quan thuế thực hiện quản lý thuế theo mô hình chức năng nên kết quả quản lý thuế được.
Đánh giá bằng cái việc số lượng người nộp thuế vi phạm nhiều hay ít và mức độ vi phạm nghiêm trọng hay không nghiêm trọng. Thế thì việc mà chúng tôi làm chức năng, các cái chức năng về hỗ trợ, nếu hỗ trợ tốt mà người ta và doanh nghiệp ít vi phạm.
Thì đó là kết quả mà chúng tôi đã đạt được.
Ngược lại, nếu chúng tôi hỗ trợ nhưng doanh nghiệp vẫn có nhiều lỗi vi phạm không đáng có.
Do không hiểu biết chính sách pháp luật thì có thể đấy là trách nhiệm của cơ quan thuế vẫn chưa thật sự làm tròn.
Đối với các nhiệm vụ và giải pháp cụ thể về cải cách thủ tục hành chính.
Tổng cục Thuế đặt mục tiêu đạt trung bình nhóm.
ASEAN 4 về cải cách hành chính thuế gồm 3 nhóm chỉ tiêu: hoàn thuế.
Quản lý rủi ro trong thanh tra kiểm tra thuế, thời gian và kết quả xử lý khiếu nại về thuế.
Thời gian thực hiện thủ tục nộp thuế không quá 119 giờ một năm.
Tiếp tục hoàn thiện thể chế để phát triển thị trường tài chính.
Dịch vụ tài chính tạo môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi, bình đẳng.
Minh bạch cho doanh nghiệp và người dân.
Phấn đấu đến hết năm 2017, hầu hết các dịch vụ công thuộc phạm vi quản lý liên quan đến người dân.
Doanh nghiệp được cung cấp ở mức độ 3 và cho phép sử dụng thanh toán lệ phí trực tuyến.
Nhận hồ sơ và trả kết quả trực tuyến hoặc gửi qua mạng, dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Mục tiêu đến năm 2020, thời gian nộp thuế tối đa là 110 giờ một năm.
Trong tháng đồng hành cùng người nộp thuế, tại các cơ quan thuế.
Nhiều hoạt động thiết thực hỗ trợ người nộp thuế được triển khai.
Đã thể hiện rõ quyết tâm của ngành thuế trong cải cách thủ tục hành chính.
Đem lại sự hài lòng cho cộng đồng doanh nghiệp và người nộp thuế.
Thông thường, việc hỗ trợ, giải đáp chính sách thuế cho người nộp thuế do bộ phận tuyên truyền hỗ trợ.
Người nộp thuế của Cục Thuế thực hiện và được bố trí tại bộ phận một cửa của cơ quan thuế các cấp.
Với tháng đồng hành cùng người nộp thuế, việc hỗ trợ được thực hiện toàn diện hơn.
Với sự phối hợp của nhiều phòng, nhiều bộ phận.
Ngoài bộ phận hỗ trợ như thường lệ, còn tăng cường thêm bộ phận hỗ trợ về chính sách thuế.
Về kê khai thuế và hỗ trợ thực hiện các ứng dụng thuế với máy tính và trang thiết bị.
Đường truyền đảm bảo công tác hỗ trợ nhanh và hiệu quả.
Mình được biết ấy, thì là ở những nơi như cục thuế thì nộp rất là mất nhiều thời gian. Tuy nhiên thì năm nay đến thì tôi rất bất ngờ vì là cục thuế đã bố trí rất là nhiều phương tiện, các cơ sở vật chất rất là tốt, bao gồm là các máy tính kết nối internet tại chỗ trực tiếp để những người như tôi có thể đến nộp thuế và kê khai trực tiếp. Thứ hai, bên cạnh đó thì cơ quan cũng cử người hướng dẫn trực tiếp, nên tôi cảm thấy là mình đến đây với rất thoải mái và không không gặp một chút khó khăn gì. Một điểm đặc biệt trong công tác hỗ trợ người nộp thuế tại điểm tiếp nhận này.
Các cục thuế đã phối hợp chặt chẽ với các đại lý thuế, tham gia hỗ trợ doanh nghiệp.
Tại các bàn tiếp nhận hồ sơ và các bàn hướng dẫn người nộp.
Việc đẩy mạnh công tác phối hợp giữa các cục thuế và các đại lý thuế.
Góp phần nâng cao chất lượng hoạt động và phát huy vai trò của đại lý thuế.
Trong việc nâng cao ý thức tuân thủ pháp luật của người nộp thuế.
Tạo thuận lợi cho hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Đồng thời thúc đẩy xã hội hóa công tác hỗ trợ người nộp thuế.
Bắt đầu từ ngày mùng 5 tháng 3 và cái lượng hồ sơ thì đến thời điểm này thì hàng ngày thì đại lý thuế cùng với cơ quan thuế thì mỗi một bàn thì tiếp nhận khoảng trên 100 cái hồ sơ nộp thuế và người nộp thuế rất hài lòng vì có những cái hỗ trợ nhanh.
Có những vấn đề giải đáp thắc mắc thì cũng được giải quyết ngay tại bàn.
Đối với những tập đoàn, tổng công ty, doanh nghiệp có số lượng người nộp thuế lớn.
Cục Thuế sẽ cử cán bộ đến hỗ trợ và tiếp nhận hồ sơ quyết toán thuế.
Hỗ trợ hoàn thuế thu nhập cá nhân tại đơn vị nhằm giúp đơn vị có thể hoàn thiện đúng.
Đủ hồ sơ quyết toán thuế để nộp đúng thời hạn.
Cục Thuế sẽ hệ thống và niêm yết danh sách các điểm thu ngân sách nhà nước.
Giúp người nộp thuế có thể lựa chọn và thực hiện giao dịch nộp thuế được thuận lợi. Từ 2 năm trở lại đây thì có một cái điều đặc biệt là đối với những cán bộ mà phải tự quyết toán thuế ở trụ sở chính của Ngân hàng Ngoại thương thì là có cán bộ của Cục Thuế thành phố Hà Nội sang hỗ trợ. Vì vậy mà các bạn đã không phải mang hồ sơ ra các bộ phận một cửa để nộp mà có thể là nộp trực tiếp luôn ở trụ sở chính của Ngân hàng Ngoại thương.
Vì vậy mà tiết kiệm được thời gian mà vẫn đảm bảo được cái tiến độ quyết toán thuế theo quy định của pháp luật nhà nước. Ngoài ra, ngành thuế còn tăng cường phối hợp với các cơ quan truyền thông.
Bằng nhiều hình thức để đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hỗ trợ chính sách, pháp luật cho người nộp thuế.
Trong đó thì quan tâm đến việc phổ biến, tuyên truyền các chủ trương, chỉ thị.
Nghị quyết của Chính phủ đối với việc tạo môi trường kinh doanh và hỗ trợ doanh nghiệp.
Thường xuyên tổ chức các hội nghị đối thoại, tọa đàm với người nộp thuế để cùng lắng nghe những kiến nghị.
Những khó khăn vướng mắc trong việc thực hiện và áp dụng các chính sách thuế.
Qua những hoạt động này, cùng với cộng đồng doanh nghiệp, người nộp thuế đưa ra những giải pháp cụ thể.
Thiết thực nhằm tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc trong quá trình thực hiện tại cơ sở.
Với mục tiêu phát huy tối đa những lợi thế cho cộng đồng doanh nghiệp phát triển nhanh.
Bền vững, đồng thời thực hiện tốt nghĩa vụ với ngân sách nhà nước.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin tạm dừng tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự và phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.